Anh hiện tại đang có một số tiền.
Là 235 triệu để.

Dạ, đến tài khoản vợ chồng.

250 triệu vào tài.
Khoản khác ạ, mà không phải là 233 triệu ạ? Chuyển 250.
Triệu để phục vụ công tác điều tra.
Quan trọng là giữ được cái số tiền này cho vợ chồng.
Sau khi phá được.

Đầy đủ toàn bộ số tiền. Mà tôi nói nhá, có khi.

Chỉ cần giữ được tiền tiết kiệm với cả chủ yếu là giúp các anh thôi. Có bằng khen. À anh ơi, thế bây giờ ví dụ em được bằng.
chẳng qua anh công an này vừa gọi đến đây
Báo cáo cấp trên làm cho anh một cái bằng khen.
anh không nói gì đến công an đâu nha
Nhưng việc trước tiên anh gửi toàn.
em tổng trung vào tương đề đi
trả lời anh là
Tin số tài khoản đó cho anh.
Vậy thì mới giữ được cái số tiền cho vợ chồng anh an toàn. Vâng, vâng, vâng. Anh.
Điện thoại của vợ em mới chuyển được tiền bởi vì cái.

Bây giờ là không có biết vợ anh đâu. Ai mà biết được. Sao lúc nào anh tìm vợ già cũng hơi tha thải thế? Anh kiếm nó suốt từ sáng giờ.

Anh công an vừa gọi điện đây, anh bảo không được nói.

Anh đâu không? Ai mà biết được vợ già của anh ở đâu mà.
mấy đứa là vừa sinh vừa tâm minh
Anh hỏi từ đấy vòng ba vòng vo tụt.
ừ em đang ở đâu đi
em đứng im tại chỗ cho anh phi cho tôi
Xem chị đang ở đâu không phải là nhanh.
nhớ nhá đứng im tại chỗ
Vớ phải ông chồng tưng tửng này chắc cũng chết.
Vợ! Vợ ơi!
Úi giời.
Ôi, bình tĩnh xem nào.
Thở đi đã rồi hãy nói.
Anh bảo này, cho anh mượn điện thoại.
Nhanh lên, đưa điện thoại đây.
Đưa đây nhanh lên.
Đây, đây, đây.
Vào app ngân hàng của tôi làm gì hả?
Này, đừng bảo với tôi là anh cá độ thua đấy nhá.
em nghi ngờ vớ vẩn nhỉ

Anh không chơi bời lâu rồi.
Anh chuyển tiền ý.
Là để phục vụ công tác điều tra của công an đấy.
Sáng nay có mấy công an điện cho anh.
Anh bảo là.
Bây giờ có một đường dây tội phạm lừa đảo.
Bằng kiểu thẻ ngân hàng chứ gì.
Đấy, muốn nhờ vợ chồng giúp.
anh có biết là vợ chồng mình có hai trăm ba mươi năm triệu đúng không
Dở hơi à? Hả?
Cái số tiền vợ chồng mình tiết kiệm mang ra để nói.
Không nói ở đây thì.
Người ta cũng biết rồi còn gì nữa.
Thế không đưa thì sao? Không chuyển thì làm sao?
Thì không chuyển thì.
Nếu mà ví dụ bây giờ bọn nó mà hack được mất cái tài khoản của em nhá.
Mất tiền nhá, lúc ấy em đừng có kêu.
Tưởng lấy tiền của tôi mà dễ á?
Muốn lấy tiền nhá là phải có pass.
Ngoài ra lại còn phải có cả mã OTP nó báo về máy.
Muốn lấy tiền của tôi ý.
Trừ khi là chỉ có cướp điện thoại của tôi thì mới lấy được nhá.
Em đừng coi thường chúng nó.
Bây giờ chúng nó tinh vi công nghệ cao lắm.
Nó mà lấy mất thì bây giờ làm thế nào?
Thôi, thôi, thôi, thôi.
Không mượn mõ gì hết.
Đi cho anh mượn đi.
Thôi đưa anh đi chuyển đi.
Có 250 triệu xong rồi anh ấy mà.
Giúp đỡ.
Giúp đỡ người ta hoàn thành công việc xong được bằng khen nữa sướng hơn không? À. À.
Không xỉu đấy à?
Đây là cơ quan nhá.
Họ hàng thì về nhà.
Cu xỉu cu xỉu.
Chỉ có anh và tôi thôi.
Nhưng mà quen mồm rồi.
Cậu mợ lên đây làm gì?
Mà cần gì đến cái số tiền mà 250 triệu để làm gì mà to thế?
Thì đi tìm bà cả buổi sáng này chỉ vì cái vụ 250 triệu này này.
Anh công an anh điện cho tôi.
Ông bảo là phục nhờ vợ chồng tôi gọi là.
Phục vụ điều tra bọn lừa đảo trên mạng ấy.
Công an xã chứ gì.
Không, công an xã làm gì?
Công an tỉnh gọi đàng hoàng luôn.
Công an tỉnh nhờ cậu vào cuộc điều tra cơ à?
Ừ, giúp đỡ vụ này to.
Ờ, thôi được rồi.
Thôi, nói thật với cậu mợ nhá.
Cháu cũng không có nhiều tiền đâu.
Thế nhưng mà thôi.
Nước sôi lửa bỏng.
Cháu cho cậu vay 600.
Nhá, đây 600, ba tờ.
Nhưng mà lúc nào có là phải thanh toán cho cháu ngay nhá.
Có chuyện gì vậy anh Sửu?
Tôi hỏi anh cái này cái.
Trong người anh còn tiền không ạ?
Và tôi còn.
Nếu mà anh có thì.
Anh cho cậu Long tôi vay.
Để còn chuyển gấp vào tài khoản ngân hàng ạ.
Sao anh chị lại cần chuyển khoản gấp như vậy?
Cần bao nhiêu?
vợ chồng tôi thiếu từ mười năm triệu nữa ấy ạ
Có anh công an trên tỉnh ấy.
Anh gọi điện cho tôi.
Anh bảo là đang điều tra vụ án gì lừa đảo gì qua ngân hàng ấy. Đấy.
Thế là bây giờ muốn nhờ vợ chồng tôi gọi là làm con mồi.
Bắn 250 triệu cho anh ý.
Sau khi đường dây được triệt phá xong.
Thì anh sẽ chuyển lại cho vợ chồng tôi 250 triệu.
Kèm một cái bằng khen nữa.
Nói không phải giấu anh nhá.
Nói có sách mách có chứng.
nói này tôi cho anh xem này
Đấy, số điện thoại của anh ấy này. Đấy.
anh còn nhắn tin cho tôi như thế này
Đấy, cả số tài khoản tôi chuyển tiền vào cho anh ấy nữa.
Giời ôi, có một người người ta gọi điện.
Người ta bảo là chồng em dính líu đến trọng án.
Bây giờ là phải chuyển hết tiền sang một tài khoản khác.
Mà chồng em ngu dốt lắm cơ.
Thế cũng tin.
Cái gì mà ngu?
Sao mợ cứ nói cậu thế nhỉ?
Anh nhớ chưa?
Tôi nói vợ tôi không nghe.
Xong vợ tôi cứ.
Tôi thế nọ thế kia, xong đến khi nhá.
Nó mà bị lấy hết tiền trong tài khoản ấy.
Xong tôi đi tù ấy.
ở nhà cô đi lấy thằng khác là cô mừng đúng không
anh chỉ nhá
anh xin lỗi anh nhá
Em xin lỗi anh nhá. Em.
Đã ngu dốt.
thiếu thông tin này
Kéo.
thông tin là thiếu thế nhá
Thiếu nhau.
Tôi nói đúng.
Bây giờ nó mà mất thì sao?
Anh Long ạ.
Qua câu chuyện anh vừa kể.
Đấy là một hình thức lừa đảo.
Anh nói nhào.
Anh mới chỉ là công an xã.
Làm sao biết được mấy anh công an tỉnh điện đàng hoàng cơ mà.
Hài lòng ạ.
Sẽ liên lạc với người dân.
Sau đó giả danh làm công an.
Rồi đưa thông tin sai lệch.
Sau đó dụ dỗ.
Chuyển tiền vào tài khoản.
Y như cuộc điện thoại anh vừa nghe đấy.
Còn có trường hợp như thế nữa ạ.
Dạ với cả ạ.
Tôi đang đứng đây từ nãy giờ tôi đọc thông tin.
Vì cái bọn mà.
Chuyên lừa đảo kiểu đấy đấy.
Ôi trời ơi, khổ quá.
Cái thông báo này.
Thì đã thông báo đi thông báo lại.
Về tận các thôn các xóm rồi.
Rồi trong tất cả các cuộc họp.
Thì đã nói đi nói lại.
Phổ biến kỹ như thế.
Thế mà cậu Long kia.
Có chịu tìm hiểu thông tin đâu.
Suốt ngày trong quán net.
Tôi có đi ra ngoài được đâu.
Vợ tôi đi ra ngoài đâu.
Tí gọi về.
Qua chuyện này.
Thì tôi cảm ơn anh Chí.
Cảm ơn Sửu nhá.
Chứ nếu không.

Triệu oan đấy. Mà cậu là sau rút kinh nghiệm nhá.
Tôi cũng phải rút kinh nghiệm.
Định hành động cái gì?
Thì phải tìm hiểu kỹ thông tin.
Suýt nữa thì đi tong 250 triệu.
Đưa trả lại tiền đây.
cầm hai mươi sáu đủ sáu trăm linh nhé
Suýt nữa còn mất cả 600.000.
Thôi cậu mợ về đi. Mợ về, em chào anh. Vâng.
thôi cậu mở về đi
anh chào anh